Nhằm bảo tồn và phát huy truyền thống văn hóa dân tộc, nhất là nâng cao ý thức trong thế hệ trẻ.
Thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum đã có chủ trương đưa cồng chiêng vào trường học.
Thông qua việc hàng năm, địa phương này tổ chức liên hoan cồng chiêng dành cho bậc tiểu học và trung học cơ sở.
Ngày 1 tháng 4, ngành giáo dục và đào tạo thành phố Kon Tum đã tổ chức liên hoan cồng chiêng.
Múa xoang và hội thi trang phục thiểu học sinh tiểu học, trung học cơ sở trên địa bàn thành phố Kon Tum.
Tham dự liên hoan năm 2017 có 20 đội của 20 trường với gần 1.000 học sinh tham gia. Ngành giáo dục đào tạo đã có xây dựng kế hoạch 2 năm tổ chức một lần và toàn bộ các đơn vị trường học đều tham gia theo đơn vị xã phường, theo cụm trường, kể cả những trường không có học sinh dân tộc vẫn tham gia với các.
Cụm trường. Và quá trình tập luyện này thì được thực hiện gần như là thường xuyên ở nơi các trường học và cụm trường, cho nên khi chúng tôi tổ chức hội thi thì kết quả là thường đạt rất là mỹ mãn.
Cồng chiêng múa xoang đã được ngành giáo dục và đào tạo thành phố Kon Tum đưa vào giảng dạy trong trường học hơn 10 năm nay.
Để duy trì được hoạt động này, các trường học trên địa bàn đã chủ động phối hợp với chính quyền địa phương.
Các già làng và người có uy tín trong khu dân cư tổ chức truyền dạy nói chuyện ngoại khóa mỗi tuần hai buổi.
Cho học sinh về kỹ thuật múa xoang, đánh cồng chiêng.
Được tham gia cồng chiêng, em thấy rất là vui.
Khi tham gia cồng chiêng, nhà trường ngoại khóa thêm vào buổi thứ hai, thứ ba buổi chiều.
Cùng với đưa cồng chiêng vào trường học, hiện nay một số trường học và trung học cơ sở trên địa bàn thành phố Kon Tum.
Đã vận động các em học sinh người dân tộc thiểu số mặc trang phục dân tộc đến trường vào dịp đầu tuần.
Nhằm nâng cao ý thức, tinh thần tự tôn văn hóa dân tộc cho các em.